Anh đang tìm cách ngăn chặn các quốc gia sử dụng dịch vụ của nước này để vận chuyển dầu của Nga.
Trừ khi dầu được mua với mức giá bằng hoặc thấp hơn mức giá trần do phương Tây đặt ra.
Chính phủ Anh cho biết lệnh cấm sẽ có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 tới.
Áp dụng cho các dịch vụ của Anh, bao gồm bảo hiểm, môi giới và vận chuyển.
Biện pháp này là một phần của các lệnh trừng phạt nhằm vào Nga liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Hồi tháng 3 vừa qua, chính phủ Anh thông báo nước này sẽ chấm dứt nhập khẩu dầu mỏ.
Và các chế phẩm dầu mỏ của Nga vào cuối năm nay.
Dầu mỏ của Nga chiếm khoảng 8% lượng dầu nhập khẩu của Anh.